Trước thực trạng thiếu nguồn sách cung ứng chuẩn bị cho năm học mới, dẫn đến việc nhiều cò sách lợi dụng điều này để lộng hành.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chỉ đạo nhà xuất bản giáo dục phải khẩn trương cung ứng đủ sách giáo khoa theo nhu cầu của học sinh.
Dù ở địa bàn nào trước năm học mới 2018-2019.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo nhà xuất bản Giáo dục thực hiện đồng bộ một số giải pháp.
Nhanh chóng chủ động cung ứng bổ sung các đầu sách giáo khoa còn thiếu.
Đặc biệt là các sách lớp 1, lớp 6, lớp 10 để phục vụ nhu cầu khách hàng.
Dự trữ một số lượng sách giáo khoa nhất định tại các cửa hàng siêu thị thuộc đơn vị thành viên của nhà xuất bản Giáo dục.
Để sẵn sàng đáp ứng nhu cầu phát sinh về sách giáo khoa.
Cùng với đó cần tăng cường thêm nhiều đoàn giám sát việc phát hành sách giáo khoa tại các địa phương trong cả nước.
Đảm bảo không để xảy ra thiếu sách, sốt sách.
Hiện nhà xuất bản Giáo dục đã chuẩn bị các phương án triển khai in gấp.
Vận chuyển nhanh sách giáo khoa đến các đại lý, nhà sách khi cần thiết.
Đồng thời lập nguồn sách giáo khoa dự phòng để có thể kịp thời phục vụ học sinh ở một số địa phương trong trường hợp xảy ra thiên tai lũ lụt.